Nhân chuyến thăm tới Vatican ngày 18 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có cuộc gặp với Chủ tịch Hạ viện Italy Roberto Fico.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh quan hệ đối tác chiến lược.
Việt Nam Italia đang phát triển rất tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt năm nay hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 5 năm triển khai quan hệ đối tác chiến lược với nhiều hoạt động phong phú.
Phó Thủ tướng bày tỏ mong muốn quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Italia.
Phát triển tích cực hơn nữa, tương xứng với tiềm năng và thế mạnh của cả hai nước.
Phấn đấu đưa thương mại hai chiều lên 6 tỷ đô la Mỹ, đồng thời đề nghị Quốc hội Italia ủng hộ việc sớm ký.
Và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Hoan nghênh chuyến thăm của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Hạ viện Italia Roberto Fico đánh giá cao các thành tiệu phát triển và hội nhập của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Quốc hội Italia sẵn sàng cùng Việt Nam thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Để mang lại lợi ích tốt nhất cho người dân.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chuyển lời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mời Chủ tịch Hạ viện Italia Roberto Fico sớm sang thăm Việt Nam vào thời gian phù hợp.
Chủ tịch Hạ viện Italia đã vui vẻ nhận lời.